Khi mà Thắng khai ra thật sự bản thân tôi là người quản giáo.
Cán bộ quản giáo phụ trách trực tiếp thật sự là bất ngờ.
Bất ngờ vì cái việc là Thắng còn một cái vụ việc.
Thực sự rất lớn, lớn hơn cái bản án trước của Thắng.
Khi mà chưa được tiếp xúc với những sách nói về đạo như sách Phật.
Lúc đó là cái con người của tôi là kiểu dạng như là sống mà không biết đạo lý.
Đúng sai thì nói chung là cũng không quan trọng lắm.
Thì sau này khi mà được tiếp xúc với những quyển sách vật.
Những quyển sách nói về đạo lý rồi thì tôi.
Cái tư tưởng của tôi nó dần dần trở nên là thay đổi.
Tôi biết được rằng là mình nên là một con người.
Mình nên sống như thế nào đó cho nó hợp lý.
Cho nó có cái ý nghĩa ở trong cái cuộc sống này.
Quyền của phạm nhân được quy định cụ thể trong luật thi hành án hình sự vào năm 2019.
Và các văn bản hướng dẫn thi hành án.
Là các chính sách thể hiện sự nhân đạo của Đảng, Nhà nước với rất nhiều chính sách khoan hồng.
Giúp người phạm tội cải tạo học nghề và tái hòa nhập cộng đồng.
Ngoài các đơn vị chức năng trong ngành công an thì cơ quan kiểm sát thi hành án hình sự thuộc Viện Kiểm sát Nhân dân.
Các cấp, nhân dân và các cơ quan dân cử đều có chức năng giám sát việc thực thi các quy định này.
Các phạm nhân thông qua.
Thân nhân và bằng chính lá đơn tố cáo của mình cũng có thể thực hiện các quyền này một cách hiệu quả.
Tuy nhiên, các cán bộ trong trại giam, trại tạm giam luôn đủ tỉnh táo để nhận ra liệu các phạm nhân có đang đòi hỏi quyền lợi chính đáng.
Và có nhu cầu thực sự với các quyền này hay không? Hay chỉ là lợi dụng để thể hiện sự chống đối của mình? Hoặc cao hơn nữa là nhằm nói xấu chế độ.
Chống phá Đảng và nhà nước.
Những luận điệu mà các thế lực thù địch đã nói về cái việc thực hiện chế độ chính sách cũng đảm bảo cái việc đảm bảo nhân quyền cho phạm nhân của Việt Nam là hoàn toàn sai sự thật và không có căn cứ.
Đối với việc thực hiện các cái quyền của can phạm nhân đối với các trại giam, trại tạm giam thì được thực hiện theo cái luật tạm giữ tạm giam.
Năm 2015 và luật thi hành án hình sự năm 2009 của nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Toàn bộ những cái chính sách rồi các cái chế độ của can phạm nhân là được quy định rất là rõ, từ chế độ ăn ở mặc, thăm khám chữa bệnh, rồi thông tin là đều được quy định rất rõ.
Việc quy định như thế thì chúng tôi, đơn vị được giao cái nhiệm vụ làm công tác quản lý, giam giữ, giáo dục và cải tạo đối với can phạm nhân.
Chúng tôi cũng bám theo các quy định của nhà nước để thực hiện cái chế độ chính sách cho can phạm nhân đảm bảo theo đúng quy định.
Có thể đó cũng là một cái mà người ta hay nhìn vào để nói rằng là chúng ta chưa bảo đảm quyền con người.
Thực ra chúng ta phải xuất phát từ điều kiện của Việt Nam, đúng không? Chúng ta biết là cũng nhiều người không có nhà cửa, không có cơm ăn, không có áo mặc. Đúng không?
Thì vào đấy, trong cái điều kiện của chúng ta thì cố gắng đến cái việc bảo đảm quyền con người, tức là họ có nhu cầu ăn mặc ở, sinh hoạt, học tập ở trong trại.
Chủ trương chính sách của Đảng và Nhà nước Việt Nam coi việc lao động của các phạm nhân trong trại giam không phải là hoạt động nhằm mục đích kinh doanh.
Mà là lao động hướng nghiệp, dạy nghề, giúp phạm nhân rèn luyện sức khỏe, có định hướng nghề nghiệp, kỹ năng và thói quen lao động.
Giúp họ sau khi ra trại có thể tìm kiếm việc làm, sớm tái hòa nhập cộng đồng, ổn định cuộc sống, không tái vi phạm pháp luật.
Điều 34 Luật thi hành án hình sự năm 2019 cũng quy định.
Việc sử dụng kết quả lao động của phạm nhân sau khi trừ đi các chi phí hợp lý.
Được sử dụng để bổ sung mức ăn cho phạm nhân, lập quỹ hòa nhập cộng đồng, bổ sung vào quỹ phúc lợi, khen thưởng của trại giam.
Chi hỗ trợ đầu tư trả lại cho trại giam, phục vụ việc tổ chức lao động, giáo dục dạy nghề cho phạm nhân.
Nâng cao tay nghề cho phạm nhân chuẩn bị chấp hành sau án phạt tù.
Chi trả một phần công lao động cho phạm nhân, trực tiếp tham gia lao động sản xuất, chỉ hỗ trợ cho phạm nhân bị tai nạn lao động.